Vâng thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Tối qua tại Hà Nội, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phối hợp với Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân Bộ Công an.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tuyên truyền việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đêm nghệ thuật này thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ với nhân dân.
Và du khách quốc tế là cái sự gần gũi, thân thiện, gắn bó của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với quần chúng nhân dân.
Trong mặt trận phòng chống tội phạm thì những người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Là những người rất là mưu trí dũng cảm và rất là kiên quyết.
Nhưng mà đối với đời thường, đối với nhân dân thì luôn gần gũi, gắn bó và mật thiết với nhân dân.
Chương trình nghệ thuật được đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức.
Với mong muốn đem lời ca tiếng hát thay lời tri ân những cống hiến hy sinh.
Của các thế hệ cán bộ lão thành, các liệt sĩ công an nhân dân.
Vì nền độc lập tự do, hòa bình thống nhất đất nước.
Đồng thời tiếp tục lan tỏa khí thế thi đua sôi nổi đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Tôi cùng với toàn thể cán bộ chiến sĩ, diễn viên, các nghệ sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã cùng đồng tâm hiệp lực.
Và cùng với một cái tinh thần phấn khởi hân hoan và mong muốn là.
Truyền tải cái thông điệp, cái hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngoài những lúc vất vả tập luyện ngoài thao trường và bảo vệ an ninh trật tự.
Thì chúng tôi cũng là những chiến sĩ nghệ sĩ luôn luôn có sự mềm mại.
Luôn luôn có sự uyển chuyển và qua những cái tác phẩm của buổi diễn ngày hôm nay.
Cũng như là các chương trình chúng tôi cũng đã biểu diễn cho bà con nhân dân xem.
Cũng mong muốn là để bà con nhân dân và các du khách.
Sẽ hiểu thêm về những hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một nhạc công cũng đã từng biểu diễn phục vụ nhân dân rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà mỗi lần thì nó mang lại cho mình những cái cảm xúc nó khác nhau.
Lần này thì cảm xúc rất là vinh dự, tự hào cũng như là rất là hưng phấn.
Được biểu diễn trước số đông quần chúng nhân dân cũng như là bạn bè khách quốc tế du lịch như này.
Rất là vinh dự tự hào khi được mang những lời ca tiếng hát.
Cũng như là tiết mục văn hóa văn nghệ để phục vụ nhân dân.
Chương trình nghệ thuật 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Được người dân hào hứng đón nhận.
Nhiều khán giả chia sẻ, đây là lần đầu tiên được xem các chiến sĩ công an biểu diễn ở khu phố đi bộ.
Ở ngoài đời thì tôi thấy các chiến sĩ công an rất là cứng cáp lúc làm nhiệm vụ.
lúc làm nhiệm vụ thì rất là nghiêm túc
Thế nhưng mà khi lên sân khấu biểu diễn thì không nghĩ là người ta lại mềm mại và đẹp như thế.
Chúng tôi rất là mong muốn là thường xuyên, ví dụ như là cuối tuần hoặc là cuối tháng.
thì là cái giải phóng
Những cái chương trình như này để chúng tôi được xem, được hiểu hơn về người công an.
Ngoài những cái việc là người ta làm việc ở ngoài đường.
Hoặc là ngoài những việc là bảo vệ nhân dân, bảo vệ đất nước.
Thì những cái này cũng là một cái phần để cho mọi người để hiểu hơn về cái lực lượng công an nhân dân.
Thông qua chương trình nhằm xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an luôn thân thiện, gần gũi với quần chúng nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, qua đó giúp cán bộ chiến sĩ trẻ và nhân dân hiểu rõ hơn về trang sử hào hùng.
của chúng ta
Dân tộc, truyền thống vẻ vang của Đảng và những chiến công to lớn của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, góp phần xây dựng đời sống văn hóa tinh thần lành mạnh.